các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Tại khu vực cổng nhà máy xi măng Điện Biên thuộc địa phận xóm Pomlot, huyện Điện Biên.
Trinh sát phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Điện Biên đã bắt quả tang đối tượng.
Sùng A Mua, quốc tịch Lào, khi đang mang theo một ba lô bên trong chứa 10 bánh heroin trọng lượng 3,5 kg.
Đấu tranh khai thác, lực lượng công an tiếp tục bắt khẩn cấp đối tượng và A Pó quốc tịch Lào.
Về hành vi mua bán trái phép chất ma túy. Hiện chuyên án đang được tiếp tục đấu tranh mở rộng.
Như thường lệ thì vào mỗi ngày cuối tuần, phóng viên truyền hình Công an Nhân dân lại lên đường.
Theo chân của lực lượng liên ngành 141 thủ đô để ghi nhận hoạt động bảo vệ bình yên cuộc sống.
Cho người dân của lực lượng này. Và đêm ngày hôm qua thì tình hình an ninh trật tự có diễn biến gì mới?
Ngay sau đây mời quý vị và các bạn cùng đến với ghi nhận của phóng viên Bùi Xuân.
Thưa quý vị và các bạn, tổ công tác Y4 thuộc liên ngành 111 Công an thành phố Hà Nội.
Trong quá trình làm nhiệm vụ đã phát hiện một người đàn ông mang theo ma túy đá trong người.
Và sau khi lập biên bản thì người đàn ông này đã được đưa về công an phường để tiếp tục điều tra làm rõ vụ việc.
Phát hiện người đàn ông điều khiển xe máy Dream mang biển kiểm soát 29R19198 di chuyển theo hướng.
Giảng Võ Cát Linh có biểu hiện nghi vấn. Tổ công tác đã yêu cầu dừng xe kiểm tra.
Trong quá trình kiểm tra đã phát hiện ma túy đá và đồ dùng chơi đá trong túi quần.

Cho Anh em thì ai cho? Thằng cu em ở dưới Hà Lam nó lên. Đâu đâu em vừa đi làm vậy ạ. Cái này là từ bao giờ? Đây từ hôm qua, nó đưa từ hôm qua em để trong người.
Sau khi kiểm tra, người đàn ông này cùng thanh niên ngồi sau xe đã được lực lượng tổ công tác đưa về công an phường tiếp tục điều tra.
Bên cạnh đó, nhiều trường hợp đi xe máy vi phạm giao thông bất chấp nguy hiểm khi gặp lực lượng 141.
Đã tăng ga quay đầu xe, vượt qua giải phân cách, phóng qua tổ công tác.
Tiếp tục những thông tin đáng chú ý khác.
Không đóng lệ phí sau khi được khám bệnh, cản trở cán bộ y tế thực hành nhiệm vụ.
Khi được nhắc nhở thì gọi đồng bọn đến trả thù gây thương tích nặng cho nạn nhân.
Đối tượng Nguyễn Lưu Ngọc Phi trú tại thành phố Long Xuyên vừa bị công an thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang.
Khởi tố bắt tạm giam để tiếp tục điều tra về hành vi cố ý gây thương tích.
Tại cơ quan công an, Phi khai nhận trong lúc đưa Nguyễn Thanh Tiến trú tại địa phương.
Đến bệnh viện Hạnh Phúc để cấp cứu.
Sau khi sơ cứu băng bó vết thương xong, do không có tiền nên Phi và Tiến không khai báo.
Với bộ phận tiếp nhận bệnh nhân mà bỏ đi.
Khi ra đến cửa phòng cấp cứu thì hai đối tượng đứng cản trở khiến xe chuyển bệnh nhân không ra vào được.
Lúc này anh Nguyễn Văn Tài là bảo vệ của bệnh viện đến nhắc nhở.
Thì khoảng 10 phút sau, Phi, Tiến cùng một số người khác quay trở lại bệnh viện tìm đánh anh Tài.
Ba người khác là nhân viên và bảo vệ của bệnh viện vào can ngăn đã bị nhóm của Phi đánh gây thương tích.
Trong quá trình cho tại ngoại để điều tra, Nguyễn Lưu Ngọc Phi tiếp tục có những hành vi gây mất an ninh trật tự tại địa phương.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra đã tiến hành khởi tố bắt tạm giam đối tượng để xử lý.
Tại tỉnh Quảng Ninh, trong lúc thực hiện nhiệm vụ tuần tra kiểm soát trên quốc lộ 18.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Quảng Ninh đã phát hiện bắt giữ một đối tượng trộm cắp xe ô tô tại thành phố Thái Bình.
Tại quốc lộ 18 thuộc phường Phương Đông, thành phố Uông Bí, tỉnh Quảng Ninh.
Tổ công tác của phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Quảng Ninh phát hiện một xe ô tô nhãn hiệu Honda CRV.
Gắn biển kiểm soát 17A 62202 chạy hướng Uông Bí Đông Triều có biểu hiện nghi vấn nên đã tiến hành kiểm tra.
Lái xe là Đặng Xuân Đông quê ở Thái Bình đã không giải trình được nguồn gốc của chiếc xe.
Qua điều tra, lực lượng cảnh sát giao thông xác định chủ sở hữu của phương tiện trên là công ty trách nhiệm hữu hạn sản xuất và thương mại Thành Hồng.
Ở thành phố Thái Bình, tỉnh Thái Bình bị kẻ gian trộm cắp vào chiều tối ngày 12 tháng 1 vừa qua.
Ngay sau đó, lực lượng cảnh sát giao thông phối hợp với cảnh sát hình sự, công an tỉnh Quảng Ninh đã trao trả phương tiện cho doanh nghiệp Thành Hồng.
Đồng thời bàn giao vụ việc để công an thành phố Thái Bình tiếp tục điều tra.
Để có tiền mua ma túy sử dụng, một nhóm đối tượng đã thường xuyên lượn lờ xung quanh các khu dân cư để tìm sơ hở ở các nhà dân, chờ cơ hội ra tay hành động.
Nhằm đảm bảo an ninh trật tự, chuẩn bị cho nhân dân đón một cái Tết vui tươi an toàn, lực lượng công an thành phố Bà Rịa, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã triển khai lực lượng và nhanh chóng phá được nhóm trộm cắp này.
Theo lời khai của các đối tượng, sáng ngày 11 tháng 1, Nam Thiên chở nhau trên xe máy đi vòng quanh khu vực xã Tân Hưng với ý định tìm nhà nào có ổ khóa dễ phá để đột nhập trộm cắp tài sản.
Khi đến trước cửa nhà anh Trung, Thiên ở ngoài cảnh giới để Nam vào phá khóa, lấy đi một tivi và một điện thoại di động, sau đó mang tài sản đến một quán cà phê cất giấu.
Trước đó, Nguyễn Văn Phụng, chú tại xã Tân Hưng, thành phố Bà Rịa, đã cùng với ba đối tượng khác lấy trộm một xe Honda tại nhà anh Nguyễn Anh Tuấn ở phường Phước Hiệp, thành phố Bà Rịa.
Ngày 12 tháng 1, đối tượng này đã đến cơ quan công an đầu thú. Cả Phụng, Nam và Thiên đều là thành viên của nhóm chuyên phá khóa cửa lấy trộm tài sản. Hiện công an thành phố Bà Rịa đang tiếp tục điều tra truy tìm các đối tượng còn lại.